Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, sáng nay, Đại tá Nguyễn Hồng Phong, Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tới nhà trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy trước di ảnh đồng chí Trần Trung Hiếu.
Cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi.
Phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo nghi vấn mua bán trái phép chân ma túy nên đã áp sát để bắt quả tang.
Thì bất ngờ bị đối tượng dùng kéo đâm trọng thương.
Mặc dù được ban giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh, gia đình, đồng đội và các y bác sĩ kịp thời cấp cứu, cứu chữa.
Nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí đã hy sinh vào lúc 6 giờ 35 phút ngày 17 tháng 11.
Sự hy sinh anh dũng của Đại úy Trần Trung Hiếu là tấm gương hết mình vì công việc.
Xả thân vì sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc cho tuổi trẻ cả nước, tuổi trẻ Công an Nhân dân và tuổi trẻ Công an tỉnh Hà Tĩnh học tập noi theo.
Trước sự hy sinh anh dũng của đồng chí Đại úy Trần Trung Hiếu, Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã gửi vòng hoa tiễn biệt đồng chí Đại úy Trần Trung Hiếu và chia buồn sâu sắc cùng gia quyến.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Trong kết luận điều tra vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng SCB cùng các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 86 bị can.
Theo đó, bị can Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị truy tố 3 tội danh.
Gồm tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và đưa hối lộ.
Các bị can còn lại bị truy tố về các tội danh tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Một trong số 82 bị can bị đề nghị truy tố có Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước.
Kết quả điều tra xác định, cựu Cục trưởng Đỗ Thị Nhàn với tư cách là trưởng đoàn thanh tra đã nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Để bao che, bưng bít cho các sai phạm của bà Trương Mỹ Lan và ngân hàng SCB.
Việc báo cáo không trung thực của bị can này khiến Ngân hàng Nhà nước, Chính phủ không có đủ thông tin tài liệu.
Để chỉ đạo xử lý các sai phạm của ngân hàng SCB, ngăn chặn hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm xảy ra tại ngân hàng SCB.
Hành vi làm trái công vụ, trái quy định pháp luật thanh tra của bị can Đỗ Thị Nhàn để giúp đỡ Trương Mỹ Lan.
Tạo điều kiện cho Vạn Thịnh Phát, ngân hàng SCB thực hiện những hành vi sai phạm nối tiếp sai phạm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc của Nguyễn Thái Điển.
Trú tại phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, khởi tố bị can Đào Nguyên Nghị, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, công ty cổ phần Vựa Miền Trung được thành lập đăng ký vốn điều lệ 8 tỷ đồng.
Nhưng đến ngày 6 tháng 11 năm 2020 tiếp tục thay đổi nội dung đăng ký kinh doanh và tăng vốn điều lệ lên 200 tỷ đồng.
Tuy nhiên đây là con số ảo, công ty này không có tài sản.
Riêng Điền và Nghị dù không phải là cổ đông, không sở hữu cổ phần tại công ty.
Nhưng lợi dụng tư cách pháp nhân đã lập ra website fumat.vn và app Fumat.
Đưa ra thông tin gian dối chào mời kêu gọi các nhà đầu tư góp tiền mua cổ phần.
Với lý do tăng vốn điều lệ cho công ty để lên sàn chứng khoán.
Các đối tượng hứa hẹn số cổ phần nhà đầu tư sở hữu sẽ tăng giá trị theo thời gian.
Khi công ty được niêm yết trên sàn chứng khoán thì có thể thu lợi rất nhiều lần.
Đến thời điểm bị phát hiện, Điền và Nghị đã kêu gọi hơn 500 người tham gia mua cổ phần.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 38 tỷ đồng.
Bỏ thuốc ngủ vào rượu nhằm cướp tài sản của nạn nhân.
Phan Quốc Huy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để làm rõ.
Nạn nhân là chị Lưu Thị Thủy, chủ quán cà phê ở xã Xuân Định, huyện Xuân Lộc.
Thấy chị Thủy có nhiều vòng vàng nên trong lúc đi mua đồ ăn về nhậu, Huy đã mua thêm hai viên thuốc ngủ.
Lợi dụng lúc mọi người không để ý, Huy cho hai viên thuốc ngủ và ly rượu để chị Thủy uống.
Sau đó dùng kéo cắt 14 vòng đeo tay, một sợi dây chuyền vàng và một điện thoại di động của nạn nhân.
Tổng trị giá gần 90 triệu đồng. Gây án xong, Huy bỏ trốn nhưng đã bị công an bắt giữ ngay sau đó.
Huy có hai tiền án về tội cướp tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện truy bắt đối tượng liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ công tác truy bắt và xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh thông báo truy tìm đối tượng có lai lịch như sau.
Họ và tên Hà Trọng Vũ, sinh ngày 15 tháng 7 năm 1979, quê quán Bến Tre, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Số 211 ấp 3, xã Hưng Phong, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre, nơi ở trước khi bỏ trốn.
Số 103 trên A4 Lê Văn Thọ, tổ 34, phường 11, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Chứng minh nhân dân số 32094430275, cấp ngày 10 tháng 1 năm 1994, nơi cấp Công an tỉnh Bến Tre.
Hộ chiếu số A1.
53344275 cấp ngày 24 tháng 2 năm 2005.
Ai biết thông tin về đối tượng đề nghị liên hệ với đồng chí Võ Trường Giang.
Đội 3 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh, địa chỉ 674 đường 3 tháng 2.
phường mười bốn quận mười tp hcm số điện thoại chín trăm ba mươi chín chín mươi ba hai trăm chín mươi chín
Đang vận chuyển thuốc lá lậu trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã An Hiệp.
Huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Huỳnh Nhật Trường Quân đã bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với Công an huyện Châu Thành.
Và các lực lượng chức năng bắt quả tang.
Vào khoảng 5 rưỡi sáng nay, lực lượng công an tiến hành dừng phương tiện ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 75E.
00168 do Quân điều khiển, phát hiện bên trong xe ô tô có chứa 15.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Gồm các nhãn hiệu Z, Hero và Scott.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận vận chuyển số thuốc lá trên từ huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Xuống tỉnh Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thưa quý vị, vài năm gần đây, thuốc lá điện tử xuất hiện ngày càng nhiều trên thị trường.
Với những lời quảng cáo như đây là một giải pháp an toàn thay thế và giúp cai nghiện thuốc lá truyền thống.
Tuy nhiên, theo cảnh báo của Bộ Y tế thì hiện nay chưa có bất cứ một bằng chứng khoa học nào.
Cho thấy thuốc lá điện tử an toàn hơn thuốc lá điếu truyền thống.
Thậm chí trong nhiều sản phẩm còn có chứa nicotine là chất gây nghiện cao, độc hại.
Gây ra bệnh tim mạch, hô hấp, tiêu hóa và ung thư.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam đã phát hiện một tổng kho cung cấp thuốc lá điện tử.
Với số lượng lớn nhất từ trước đến nay.
Vụ bắt giữ lần này tiếp tục là một lời cảnh báo mạnh mẽ.
Đối với trào lưu sử dụng sản phẩm độc hại này của không ít bạn trẻ hiện nay.
Một sản phẩm thuốc lá điện tử được tẩm hương vị sẵn như thế này.
Đang được giao bán trên thị trường với mức giá từ 200.000 đồng đến 250.000 đồng.
Nhưng theo tài liệu của cơ quan điều tra, khi các đối tượng nhập về để phân phối.
Có giá gốc chỉ khoảng 30.000 đồng, nghĩa là rẻ hơn gần bằng 1/10 so với giá bán.
Thời điểm cơ quan chức năng ập vào kiểm tra kho hàng nằm trong khu công nghiệp Châu Sơn.
Ở thành phố Phủ Lý, cả chục công nhân của công ty vẫn đang miệt mài gia công.
Đóng gói các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Đại diện công ty không xuất trình được hóa đơn chứng từ hay tài liệu chứng minh nguồn gốc.
Của toàn bộ số hàng trong kho.
Tuy nhiên, thông tin trên nhãn mác cho thấy các sản phẩm này có xuất xứ từ Trung Quốc.
Các đối tượng khi mà liên lạc giữa chủ hàng với người nhận hầu hết dùng các mạng xã hội.
Như là WeChat, như là Zalo để báo các địa điểm.
Tuy nhiên, qua xác minh ban đầu thì cho thấy các địa điểm này không cụ thể tại một vị trí nhất định.
Mà nằm ở các khu vực rải rác trên địa bàn cả nước như ở khu vực Bắc Ninh, khu vực Hà Nội.
Khu vực Hải Dương.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng thu giữ trên 108.000 sản phẩm cùng 1,2 tấn vỏ hộp thuốc lá điện tử.
Tem nhãn các loại cùng máy móc phục vụ quá trình gia công đóng gói.
Với số lượng hàng hóa lớn như vậy, đây được coi là vụ vi phạm lớn nhất từ trước đến nay.
Đối với mặt hàng thuốc lá điện tử trên địa bàn cả nước.
Đối với văn bản quy phạm pháp luật thì cũng chưa có những quy định cụ thể nào.
Đối với cái màn thuốc lá điện tử này ở trên địa bàn trong cả nước.
Cái quy định về chế tài xử lý sau này để xử lý cuối cùng về hình sự thì cũng chưa có.
Thì chúng tôi đang có quá trình củng cố hồ sơ tài liệu để điều tra làm rõ sớm nhất.
Để có kết luận để xử lý trước pháp luật đối với vụ việc này.
Hiện cơ quan công an đã lấy mẫu các hương liệu tẩm ướp trong các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Để giám định thành phần hóa chất.
Kết quả phân tích sẽ là căn cứ để cơ quan điều tra đưa ra hướng xử lý đối với vụ vi phạm này.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Quang Vinh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hang Nước, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Văn Hưởng, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Hóa, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Và đối tượng Nguyễn Văn Luân, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Tần Tiến.
Xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên cũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
Và 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.